Thậm chí có người còn thành lập cả công ty sản xuất cá dứa.
Tuy nhiên thực tế do lượng cá dứa tự nhiên không nhiều.
Những người làm giả khô cá dứa thường xuất hiện.
Khiến nhiều người trót tin mua phải.
Nhưng khi về ăn mới biết đó chỉ là khô ba sa, khô cá tra nuôi.
Chính vì vậy, kinh nghiệm của những người dân địa phương.
Thì nếu muốn mua được khô cá dứa chính hiệu của dùng đất này.
Không còn cách nào khác là nhờ người quen.
Người thân sinh sống lâu năm ở đây.
Chọn mua tại những địa chỉ quy tính.
Chuyên làm khô cá dứa.
Để chắc chắn mua được đặc sản thứ thiệt.
Nức tiếng nơi đây.
Theo những người có kinh nghiệm.
Cá dứa ngon nhất phải là ở vùng Nam Căn, Cà Mau.
Do cá dứa chỉ sinh sống trong tự nhiên.
Một chủ cửa hàng khô tại thành phố Cà Mau.
Chuyên phân phối mặt hàng thủy sản khô cho biết.
Cá dứa là cá tự nhiên, hiếm.
Nên cá tươi thấp nhất cũng từ 200.000 đến 350.000 đồng một ký.
Nếu cá dứa khô thành phẩm.
Phải từ 400.000 đến 500.000 đồng một ký.
Nguyên liệu cá tươi sau khi được đánh bắt.
Được chuyển ngay vào bờ.
Trong trạng thái tươi sống.
Xẻ làm đôi.
Rồi phơi đúng một nắng giòn.
Sẽ cho ra thành phẩm khô tuyệt hảo.
Nguồn lợi thiên nhiên của mình năm nay.
Nó cũng ít rồi.
Ra du khách đến đây.
Nó cũng ưa chuộng cái nguồn này.
Nhưng mà bán vẫn được.
Tại vì cái dứa này là cái dứa nuôi bè.
Nhưng mà ăn rất ngon.
Du khách cũng đến đây.
Cũng ưa chuộng cái nguồn này.
Vườn em bán vẫn được.
Vẫn đắt hàng.
Cá dứa được xem là một trong những loài cá.
Đặc sản thơm ngon và bổ dưỡng.
Xếp vào loại bậc nhất ở Cà Mau.
Sở dĩ loài cá này có tên gọi là cá dứa.
Là do khi ăn thịt cá.
Toát lên thoang thoảng mùi thơm của lá dứa.
Chỉ một lần đến với Cà Mau.
Nếm những món ăn thanh đạm.
Được chế biến từ con cá dứa.
Với mùi vị thơm thơm đặc trưng.
Khách du lịch sẽ không khỏi trầm trồ khen ngợi.
Về sự sắp đặt tài tình.
Của tạo hóa.
Khi đã ban tặng cho thiên nhiên Cà Mau.
Một loài cá quý.
Và có giá trị kinh tế đến như vậy.